Sau khi bế mạc Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9, nhiệm kỳ
Ban tổ chức đại hội đã tổ chức họp báo thông báo về kết quả của đại hội.
Đại hội được đánh giá là đã thành công tốt đẹp, phát huy đúng tinh thần đoàn kết, dân chủ, đổi mới và phát triển.
Đại hội cũng đã thông qua báo cáo chính trị với chủ đề Phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam vì dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
và thông qua năm chương trình hành động của nhiệm ký hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi một
Cũng như rút ra những bài học kinh nghiệm và đề ra các mục tiêu trong nhiệm kỳ mới.
Với số phiếu cao và tinh thần công khai minh bạch, đại hội sau khi hiệp thương cử các chức danh đã bầu ra Ban chấp hành khóa 9.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 8.
Tái cử giữ chức vụ Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 9, nhiệm kỳ hai nghìn.